Những ngày qua trên địa bàn xã Phước Tín và xã Phước Long của tỉnh Bình Phước, kẻ gian liên tục manh động.
Chặt phá, móc trái, thậm chí là xịt thuốc cỏ cao liều, gây thiệt hại nặng nề cho vườn sầu riêng đang trong mùa thu hoạch.
Sự việc xảy ra khiến cho người dân địa phương vô cùng bức xúc và hoang mang.
Theo chủ vườn là anh Nguyễn Văn Cửu ở thôn Bào Nghé, xã Phước Tín, sáng sớm ngày 12 tháng 5.
Khi tiến hành thăm vườn như thường lệ, anh phát hiện hàng trăm trái sầu riêng bị móc xuống đất.
Ngoài số lượng chỉ còn 15 ngày nữa cho thu hoạch, một số cành bị móc ngã cũng có nguy cơ không thể tiếp tục cho trái.
Đây không phải là lần đầu tiên vườn sầu riêng của gia đình anh bị chặt phá, móc trái.
Trước đó, ngày 17 tháng 4, kẻ gian cũng đột nhập vào vườn xịt thuốc cỏ khiến gần như toàn bộ vườn sầu riêng bị cháy xém.
Gần một năm qua, anh Cửu đã bỏ ra gần 250 triệu đồng để bón phân, xịt thuốc cho vườn cây.
Không còn nói tới ảnh hưởng nữa mà nó là hết luôn rồi. Gia đình nhà tôi là bao nhiêu tiền của rồi đầu tư vào đây vẫn còn thiếu, nó cũng phải đi vay.
Tiền vay bạc hỏi mình ở đây có một thân một mình.
Về phía địa phương, do tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Nên công an xã đã báo lên công an thị xã Phước Long đến thẩm định, thống kê thiệt hại cũng như tiến hành công tác điều tra.
Thấy cái vô vườn thì thấy thuyết phục vậy thấy cũng rất là đau lòng.
Nói chung là mùa màng người ta làm một năm thì tới mùa thu, nhưng mà thật sự nó bị hại vậy.
Nó cũng nói chung là rất đau lòng cho người dân.
Vào đó thì làm biên bản hiện trường, rồi lấy lời khai của ông Cửu.
Rồi thu hồi ba cái sầu riêng để về người ta phân loại ra là số lượng là nó như thế nào.
Rồi số ký bao nhiêu, rồi thời gian là sầu riêng là tháng bao nhiêu tháng gì đó.
Thì công an xã rồi vượt quá thẩm quyền thì của công an xã nên báo lên công an xã Phúc Long để thụ lý hồ sơ.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Bình Phước thường xuyên xảy ra những vụ việc kẻ xấu phá hoại cây trồng của người dân.
Sự việc vườn sầu riêng của gia đình anh Nguyễn Văn Cửu khiến các chủ vườn sầu riêng trong vùng hết sức lo lắng.
Vì vậy, sự vào cuộc nhanh chóng, quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Sẽ giúp người dân yên tâm sản xuất, góp phần ổn định an ninh trật tự ở địa phương.